Thông tin cập nhật về áp thấp nhiệt đới.
Tính đến 19 giờ ngày 10 tháng 8, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển Vịnh Bắc Bộ, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan.
Có mưa rông mạnh, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
19 h ngày mười tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía đông bắc đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km.
Đến 19 h ngày 11 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông bắc bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 50 km tính từ vùng tâm áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở vùng biển phía tây bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Có mưa rào và rông, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 19 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến
độ kinh đông, cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới cấp 3.